Chỉ đạo khắc phục, cả ba trẻ đều bị bỏng nặng, 50 đến 60% cơ thể. Các bác sĩ lo ngại các cháu phải.
Đối mặt với nguy cơ bỏng hô hấp. Trước đó, ngày 9 tháng 8, ba trẻ mầm non bị bỏng nặng đã phải.
Nhập viện cấp cứu. Nguyên nhân là bởi giáo viên dùng cồn đổ vào mâm làm giáo cụ rồi châm lửa để.
Dạy trẻ, nhưng gió to làm tạt ngọn lửa cồn đang cháy vào người ba cháu bé.
Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ hôm nay 11 tháng 8 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một xưởng nhựa.
Cạnh khu vực Eo Môn, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Theo nhiều người đang có mặt tại khu vực.
Vào khoảng 9 giờ, một đám cháy bùng lên dữ dội kèm theo cột khói cao hàng chục mét bốc lên.
Từ một kho đổ nhựa của công ty trách nhiệm hữu hạn Dion nằm trong khu công nghiệp Sài Đồng gần.
Siêu thị El Mall Long Biên, Hà Nội.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều động hàng chục xe cứu hỏa cùng.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Phối hợp với các cơ quan chức năng phân luồng giao thông. Tuy nhiên, vì khu vực cháy khá lớn nên.
Cho tới thời điểm hiện tại, đám cháy vẫn chưa được khống chế. Hiện chưa có thông tin cụ thể về thiệt.
Hại. Tuy nhiên, người dân trong khu vực cho biết vì hôm nay là ngày nghỉ nên hầu như không có công.
Nguyên nhân của vụ cháy hiện vẫn đang được điều tra.
Tiếp theo chương trình, hơn 9.000 vận động viên tham gia giải Marathon quốc tế Đà Nẵng 2000.
Nhà báo Nguyễn Hồng Vinh và cuốn sách Giữ lửa.
Thưa quý vị, hôm nay tại công viên Hòa Bình, hàng chục trẻ em khuyết tật thuộc trung tâm Sao Mai.
Hội cứu trợ trẻ em tàn tật đã được trực tiếp tham gia trải nghiệm những hoạt động thực.
Tiễn hết sức có ý nghĩa. Chương trình Vitality nằm trong chuỗi sự kiện Iron Run do nhóm tình nguyện.
Bao gồm các học sinh của trường Trung học phổ thông Amsterdam và Chu Văn An trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tổ chức với mục đích thay đổi suy nghĩ và xóa bỏ định kiến của cộng đồng về người khuyết tật, giúp họ.
Gắn kết với cộng đồng. Tham gia chương trình, hàng chục em nhỏ khuyết tật của trung tâm Sao Mai sẽ được.
Các tình nguyện viên hướng dẫn tham gia vào các trò chơi, các hoạt động ngoài trời hết sức bổ ích.
Chương trình là một trong những dự án hết sức có ý nghĩa đối với những trẻ em khuyết tật, đem lại cho.
Các em nhỏ sự tự tin và động lực trong cuộc sống.
Hôm nay tại công viên Biển Đông, thành phố Đà Nẵng, Sở Văn hóa Thể thao thành phố Đà Nẵng đã khai mạc.
Giải Marathon quốc tế Đà Nẵng Manulife 2019, đồng hành với giải lần này có trên 9.000 vận động viên.
Đến từ 67 quốc gia vùng lãnh thổ tham gia tranh tài.
Các vận động viên thi đấu ở 5 nội dung gồm có marathon hành trình chạy 42 km, bán marathon hành trình chạy 21 km.
10 km và 5 km và hoạt động chạy vui dành cho trẻ em và gia đình.
Qua 6 lần tổ chức, giải Marathon quốc tế Đà Nẵng đã trở thành một sự kiện mang tính xã hội.
Thu hút sự hưởng ứng nhiệt tình của cộng đồng yêu thể thao trong nước và quốc tế.
Năm nay, số lượng vận động viên tăng lên 2.000 so với năm 2018.
Marathon quốc tế Đà Nẵng ngày càng được ban tổ chức chú trọng đến tính chuyên nghiệp.
Nâng cao chất lượng của giải qua mỗi cuộc thi.
Đây cũng là cơ hội để Đà Nẵng quảng bá hình ảnh thành phố du lịch thân thiện.
Mến khách, thành phố tổ chức sự kiện của khu vực đến với bạn bè thế giới.
Kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và Đại lễ Vu Lan Phật lịch 2500.
Tối qua mùng 10 tháng 8 tại Hà Nội, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã phối hợp tổ chức.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt với tên gọi Tự hào Tổ quốc Mẹ Việt Nam.
Tại chương trình, khán giả được thưởng thức những ca khúc đi cùng năm tháng.
Như Tiến lên Việt Nam, Mẹ và Tổ quốc, Đất nước lời ru, Tổ quốc.
Đan xen sóng nhịp chuông chùa như bản hòa ca giữa đạo và đời.
Những ca khúc về mẹ như Bông hồng cài áo, Mẹ ơi.
Chương trình khơi dậy và phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tri ân và báo ân các bậc tiền bối, các anh hùng liệt sĩ qua bốn phương diện tứ trọng ân.
Ân quốc gia xã hội, ân tam bảo sư trường, ân chúng sinh vạn loại và ân cha mẹ sinh thành.
Chương trình Tự hào Tổ quốc Mẹ Việt Nam được tổ chức với.
Tâm nguyện đem tinh hoa đạo Phật, giá trị đạo đức truyền thống.
Những thông điệp nhân bản, ý nghĩa vào cuộc sống thường nhật bằng nghệ thuật và âm nhạc.
Mới đây tại Hà Nội, buổi tọa đàm ra mắt cuốn sách Giải mã văn hóa từ đối thoại đã được tổ chức.
Cuốn sách là cuộc đối thoại giữa những nhà nghiên cứu về văn hóa.
Trên tinh thần khai sáng và chân quý đối với những giá trị văn hóa của dân tộc.
Cuốn sách Giải mã văn hóa từ đối thoại là tập hợp những đối thoại.
Trực tiếp giữa nhà nghiên cứu Nguyễn Quang Minh và nhà nghiên cứu Ngô Hương Giang.
Trên tinh thần cởi mở và bình đẳng, những gì thể hiện trong tác phẩm khẳng định.
Một cách nhìn văn hóa từ hướng tiếp cận khoa học và hoàn toàn duy vật.
Trong sự đối thoại ấy, những mã văn hóa dần dần được hiện ra theo chuỗi các chủ đề.
Tất cả đều minh chứng cho một tình yêu văn hóa dân tộc và khao khát muốn chú giải.
Sáng rõ tri thức nhằm định danh chính xác các thuật ngữ, phạm trù văn hóa.
Để mọi người có thể hiểu đúng.
Từ đó có hành vi thực tiễn phù hợp.
Thực hiện cuộc vận động không vứt rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Và chương trình giảm sử dụng túi ni lông, mỗi cán bộ, công chức, viên chức thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cam kết không dùng các sản phẩm nhựa một lần.
Mời quý vị đến với những ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là nơi bán chai, cốc đựng nước và ống hút bằng inox do Hội sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ.
Và Tinh học tp hcm tự thiết kế, đặt để bán cho giáo viên, sinh viên sử dụng.
Chai đựng nước này được sử dụng lâu dài và rất thân thiện với môi trường.
Để chung tay hưởng ứng cái phong trào bảo vệ môi trường.
Bên hội sinh viên của trường em đã tổ chức cái việc bán ly này để giảm thiểu cái việc sử dụng rác thải nhựa.
Thì thay vì các bạn sẽ một cái ly như thế này, các bạn có thể thay thế cho hàng trăm cái ly nhựa.
Nó góp phần bảo vệ môi trường rất là nhiều.
Hưởng ứng cuộc vận động nhằm giảm thiểu sử dụng rác thải nhựa khó phân hủy với môi trường.
Từ đầu tháng 6 đến nay, mỗi cán bộ công chức, các trường học trên địa bàn thành phố đã ký cam kết.
Nói không với rác thải nhựa.
Trong các cuộc họp hiện nay của thành phố và các ngành đã không còn sử dụng nước khoáng đóng chai.
Ly cốc nhựa, ống hút sử dụng một lần.
Và hiện nay thì nói thực ra là ở chợ thì các cái túi ni lông các thứ thì hiện nay người ta vẫn dùng.
Nhưng mà dân ở phường Bến Nghé thì.
Bà con cũng đã có cái ví dụ như cái giỏ xách hoặc là dùng những các cái hình thức túi giấy để đi chợ.
Thì cái đó là cũng có một số hộ gia đình đã sử dụng cái đó sau khi phụ nữ phát động.
Thành phố Hồ Chí Minh tuyên truyền vận động nhân dân, doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Không sản xuất và mua bán túi ni lông, cốc nhựa, ống hút v v.
Đối với các siêu thị trong quý 1 năm 2020 phải chấm dứt sử dụng túi ni lông để bán hàng.
Mà phải thay thế bằng túi giấy hoặc các vật dụng.
Khác dễ tiêu hủy và thân thiện với môi trường.
Không bóng bay trong ngày khai trường, mang chai nước đến lớp thay vì cốc dùng một lần.
Những phong trào nói không với rác thải nhựa của các em học sinh đang được triển khai khắp các trường học.
Từ việc trẻ nhỏ chủ động thay đổi hành vi, giờ đây chính những người lớn cũng đã quyết định thay đổi hành vi của mình.
Thay vì sử dụng bọc vở bằng ni lông tiện ích như mọi năm thì năm nay anh Phùng Ngọc Phan lại dành thời gian cùng con gái của mình bọc những.
Cuốn vở, quyển sách bằng giấy, dù có nhiều công đoạn hơn để có thể hoàn thiện một cuốn vở.
Nhưng với bố con anh, đó là niềm vui khi đã giảm bớt một phần nhỏ rác thải nhựa trong cuộc sống. Lúc đầu thì bọc vở cũng khá là khó và bên bọc nhiều thì cũng sẽ thành quen ạ. Thực ra là ở đây là các cháu tuyên truyền ngược cho bố mẹ thì chúng tôi phụ huynh là rất là hưởng ứng. Và năm nay là cũng bắt tay vào là thực hiện luôn cái phong trào đấy.
Phát động phong trào nói không với rác thải nhựa, trường tiểu học Đoàn Thị Điểm đã kêu gọi phụ huynh và học sinh.
Không sử dụng giấy ni lông để bọc vở như mọi khi mà thay vào đó là giấy báo hoặc những chất liệu dễ phân hủy khác.
Tất cả các giáo viên trong trường cũng đã tuyên truyền đến các bạn là hạn chế sử dụng tất cả những cái đồ dùng hàng ngày bằng nhựa hay ni lông.
Ví dụ như là túi ni lông khi đi chợ thì cũng khuyến khích các bạn nhắc bố mẹ là sẽ mang túi vải đi.
Thay đổi thói quen từ những hành động nhỏ nhất, học sinh nhiều trường đã đồng loạt không sử dụng cốc nhựa dùng một lần.
Mà thay vào đó là những chai nước để có thể sử dụng nhiều lần.
Luôn mang bình nước bằng bình giữ nhiệt, cho nên là em từ đấy em đã không dùng bình nước nhựa nữa.
Bắt đầu phải từ giới trẻ, bắt đầu phải từ nhà trường và bắt đầu phải từ gia đình.
Những nơi mà thường sử dụng những cái vật liệu này nhiều nhất.
Chúng ta kiên trì vận động và từ chỗ thay đổi nhận thức đến chỗ thay đổi hành động.
Tại trường mầm non An Dương, ước tính nếu mỗi ngày mỗi học sinh ăn một hộp sữa chua thì sẽ có 670 hộp nhựa thải ra môi trường.
Để hạn chế việc làm này, nhà trường đã đặt hàng nhà sản xuất đổi các hộp sữa chua nhựa sang những chiếc cốc inox như thế này.
Cũng tuyên truyền tới các bậc phụ huynh là hướng dẫn cho các con.
Làm sao mà để các con khi mà sử dụng các cái uống các cái sữa đó ấy, thì phụ huynh tránh giảm tải cái ống hút đi mà có thể là rót sữa ra cốc cho các con uống.
Những chiếc ống hút, hộp sữa chua đã được tái sử dụng để biến thành những món đồ chơi ngộ nghĩnh.
Những cuốn vở được khoác lên mình tờ báo cũ nhưng không làm mất đi vẻ đẹp của nó.
Hàng chục triệu học sinh có hàng trăm triệu cuốn vở không sử dụng túi ni lông.
Và sẽ có nhiều hơn nữa những học sinh và phụ huynh cũng sẽ thay đổi thói quen dùng đồ nhựa một lần để môi trường sẽ trong lành hơn khi không rác thải nhựa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn gửi các đơn vị liên quan về việc chấp thuận đề nghị của Sở Giáo dục và Đào tạo.
dựng nguyên mức thu học phí đã thực hiện trong năm học vừa qua cho năm học mới hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi

cụ thể mức thu học phí đã thực hiện trong năm học vừa qua cho năm học mới hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi

Đối với các quận, mức thu học phí đối với các lớp nhà trẻ là 200.000 đồng một học sinh một tháng.
Mẫu giáo là 160.000 đồng một học sinh một tháng.
Trung học cơ sở và bổ túc trung học cơ sở là 60.000 đồng một học sinh một tháng.
Trung học phổ thông và bổ túc trung học phổ thông là 120.000 đồng một học sinh một tháng.
Đối với học sinh tại 5 huyện ngoại thành, mức thu học phí của nhà trẻ là 120.000 đồng một học sinh một tháng.
Giáo là 100.000 đồng một học sinh một tháng.
Trung học cơ sở và bổ túc trung học cơ sở là 30 đồng một học sinh một tháng.
Trung học phổ thông và bổ túc trung học phổ thông là 100.000 đồng một học sinh một tháng.
Riêng bậc tiểu học, toàn thành phố đều không thu học phí.
Thời gian thực hiện mức thu học phí nói trên bắt đầu từ tháng 9 năm 2019, áp dụng cho 9 tháng trên một năm học.
Thưa quý vị, Giữ lửa là cuốn sách có nội dung chọn lọc từ những bài xã luận, chuyên luận, bình luận.
Đề cập đến nhiều vấn đề được quan tâm đã được nhà báo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh thực hiện từ năm 2014 đến nay.
Hai cuốn sách Giữ lửa phần 1 và phần 2 khi được phát hành đã nhận được sự ủng hộ của đồng nghiệp và bạn đọc.
Mới đây, nhà báo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh đã tiếp tục cho ra mắt độc giả tập 3 của cuốn sách Giữ lửa.
Cuốn sách góp phần định hướng cho bạn đọc và bồi dưỡng niềm tin, nhân lên ý chí chiến đấu trước những thử thách của cuộc đời.
Giữ lửa tập 3 có những nét mới so với hai tập trước.
Cùng xuôi chiều với dòng chảy chính, chọn hơn 30 bài xã luận vấn đề tháng này.
Còn có hơn 20 bài được nhà báo Nguyễn Hồng Vinh thông qua những thể loại báo chí văn học đề cập đến những vấn đề chính trị, văn hóa, báo chí nóng hổi diễn ra trên đất nước ta và thế giới.
Với sự kết hợp sự nhạy bén chính trị với tay nghề, ở mỗi bài báo ngắn chỉ chừng 400 đến 500 chữ.
Nhà báo Nguyễn Hồng Vinh không chỉ chọn đúng vấn đề trọng tâm mà còn truyền tải nội dung một cách mạch lạc, dễ đi vào lòng bạn đọc. Mùa thu đó là mùa của cách mạng tháng 8. Và cái trang đầu tôi đã dành đăng cái bài sắp tới với ngọn lửa tháng 8 chính là có.
Cách mạng tháng 8, chúng ta mới có hôm nay. Đến tập này tôi vẫn để là giữ lửa vì muốn gửi tới độc giả một thông điệp rằng đất nước chúng ta đang tiến hành công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Một trong những động lực để chúng ta đưa đất nước phát triển sánh vai với các nước tiên tiến trên thế giới.
Chính là chúng ta duy trì và truyền ngọn lửa yêu nước của cha ông chúng ta cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
Qua những bài viết của mình, nhà báo Nguyễn Hồng Vinh luôn thể hiện bản lĩnh chính trị của một cây bút biết giao hòa lửa báo với hơi văn.
Được nhiều thế hệ bạn đọc cũng như những người đồng nghiệp làm công tác báo chí đánh giá cao.
Tập 3 thì có một cái khác, đấy là tập hợp thêm những cái bài viết ở mảng khác.
Thì nó khác hai quyển trước đấy là ông tập hợp 25 bài viết.
Đấy là những cái bài phong phú về mặt thể loại.
Ông dùng những cái bài trả lời phỏng vấn.
Cái cuộc tọa đàm trao đổi, những cái bài bút ký, những cái bài du ký, nó nói lên cái sự quan sát đi nhiều, viết nhiều.
Tôi rất là cảm phục nhà báo, nhà thơ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Một người năm nay đã ngoài 70 rồi, nhưng mà sức viết thì lớp trẻ cũng phải học.
Có thể nói, trong khi các cây bút xã luận, bình luận của các báo đang có xu hướng giảm đi.
Thì cuốn sách Giữ lửa của nhà báo Hồng Vinh.
Thực sự đã truyền lửa chính luận cho các nhà báo.
Tăng niềm đam mê với một thể loại được coi là khó viết nhất trong các thể loại báo chí.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, nổ súng tại thánh đường Hồi giáo ở Na Uy.
Triều Tiên thông báo thử nghiệm vũ khí mới.
Cảnh sát địa phương thông báo ngày.
Tháng 8, một người đã bị thương trong vụ nổ súng bên trong một thánh đường Hồi giáo ở ngoại ô thủ đô Oslo của Na Uy.
Cảnh sát Oslo nêu rõ trong thông báo trên mạng xã hội Twitter rằng đã có một người bị bắn.
Và không rõ những vết thương của nạn nhân có nghiêm trọng hay không.
Cảnh sát đang tiếp tục điều tra ở khu vực này và đã bắt giữ một nghi can được cho là có liên quan đến vụ việc.
Vụ nổ súng xảy ra tại trung tâm Hồi giáo An-Nur ở thị trấn Bærum, ngoại ô Oslo.
Cảnh sát cho hay không có dấu hiệu cho thấy có thêm người khác.
Dính líu đến vụ việc. Chúng tôi đã bắt giữ một nghi can khoảng 20 tuổi, là người Na Uy và sinh sống tại khu vực xảy ra vụ việc.
Chúng tôi cũng đang tiến hành các biện pháp điều tra mở rộng khác.
Trong khi đó, phát biểu với báo giới, người đứng đầu thánh đường cho biết.
Một người đàn ông da trắng, đội mũ bảo hiểm và đồng phục đã bắn một trong những thành viên của thánh đường Hồi giáo này.
Hôm nay, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA thông báo.
Trong ngày 10 tháng 8, nước này đã tiến hành thử nghiệm một loại vũ khí mới.
Với sự giám sát của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
KCNA không nêu cụ thể tên gọi của loại vũ khí mới.
Song cho biết mẫu vũ khí mới được chế tạo phù hợp với điều kiện của Triều Tiên.
Có tính năng kỹ thuật chiến thuật vượt trội so với các mẫu vũ khí cũ.
Theo KCNA, ông Kim Jong Un hài lòng với kết quả cuộc thử nghiệm.
Thông báo của KCNA có đoạn, phân tích chi tiết kết quả thử nghiệm đã chứng tỏ ưu thế của hệ thống vũ khí mới.
Và đáp ứng một cách hoàn hảo yêu cầu về uy lực của thiết kế.
Sáng ngày 10 tháng 8, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã bắn hai vật thể chưa xác định.
Được cho là tên lửa tầm ngắn, bay xa khoảng 400 km, độ cao tối đa 38 km.
và rơi xuống vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên, tức biển Nhật Bản.
Theo thông báo, hai vật thể đã được bắn từ vị trí gần thành phố Hamhung, miền đông bắc Triều Tiên.
Đây là vụ phóng thứ 5 của Triều Tiên trong 2 tuần qua.
Ngày 10 tháng 8, hơn 40 người di cư đã được cứu tại vùng biển ngoài khơi Libya.
Đây là kết quả của quá trình phối hợp giữa tàu từ thiện Ocean Viking của tổ chức Bác sĩ Không Biên Giới.
Với tổ chức từ thiện SOS của Pháp.
Những người di cư được giải cứu lần này chủ yếu là đàn ông và thanh thiếu niên Sudan.
Trước đó trong ngày 9 tháng 8, Ocean Viking cũng đã cứu được 85 người di cư.
Trong đó có 4 trẻ em đang lênh đênh trên một chiếc thuyền cao su ngoài khơi bờ biển Libya.
Như vậy hiện trên tàu cứu hộ treo cờ Na Uy này có tổng cộng 170 người di cư.
Đều là người từ khu vực Nam sa mạc Sahara của châu Phi.
Do tình hình an ninh và chính trị bất ổn, Libya đã trở thành điểm quá cảnh được nhiều người di cư trái phép lựa chọn.
Để vượt qua Địa Trung Hải sang châu Âu.
Trong thời gian gần đây, các điều kiện thời tiết thuận lợi tại nước này đã khiến cho các dòng người di cư trái phép tăng lên.
Đặc biệt là ở ngoài khơi bờ biển phía Tây.
Khi chiến dịch tranh cử chính thức khép lại tại tất cả các địa phương trên cả nước.
Hơn 33 triệu cử tri Argentina đã sẵn sàng bước vào cuộc bầu cử sơ bộ sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 8.
Để lựa chọn các ứng cử viên có mặt tại cuộc tổng tuyển cử vào tháng 10 tới.
nhằm tìm ra người đứng đầu chính phủ cho nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba
Cơ quan bầu cử quốc gia Argentina cho biết.
Có 10 cặp ứng cử viên tổng thống và phó tổng thống sẽ tham gia vào cuộc bầu cử sơ bộ lần này.
Trong đó đáng chú ý nhất là đương kim Tổng thống Mauricio Macri liên danh với thượng nghị sĩ Miguel Angel Pichetto.
đại diện cho Liên minh Trung hữu đoàn kết vì sự thay đổi.
Và cựu chánh văn phòng nội các Alberto Fernandez liên danh với cựu tổng thống Cristina Fernandez.
Đại diện cho Liên minh Trung tả Mặt trận của tất cả mọi người.
Cơ quan chức năng Argentina đã huy động hơn 90.000 binh sĩ quân đội và cảnh sát.
Bảo đảm an ninh tại các điểm bỏ phiếu.
Ngoài ra sẽ có khoảng 5.500 phương tiện đường bộ, 12 máy bay trực thăng.
Một máy bay vận tải C-130 và 14 tàu hải quân sẽ được huy động để phục vụ cho sự kiện này.
Mới đây, hàng trăm nghìn người Venezuela đã tham gia cuộc tuần hành lớn ở thủ đô Caracas.
Và nhiều thành phố trên cả nước để bày tỏ ủng hộ đối với chính phủ của Tổng thống Nicolas Maduro.
Và phản đối các biện pháp trừng phạt mà chính quyền Mỹ mới thông qua.
Nhằm bóp nghẹt nền kinh tế của quốc gia Nam Mỹ này.
Phát biểu trước biển người mặc áo đỏ ở đại lộ trung tâm thủ đô.
Tổng thống Nicolas Maduro khẳng định đây là minh chứng cho thấy.
Nhân dân Venezuela không bao giờ chịu khuất phục trước cường quyền.
Là thắng lợi của các dân tộc yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Trước những chính sách tấn công mang tính đế quốc của Washington.
Tổng thống Maduro cũng cáo buộc thủ lĩnh đối lập Juan Guaido.
Là người đã đề nghị và ủng hộ việc Mỹ đưa ra những biện pháp trừng phạt.
Nhằm vào hệ thống tài chính, thương mại của đất nước. Los alimentos, las medicinas.
Cũng như lương thực và thuốc men của nhân dân Venezuela.
Kết thúc buổi meeting, Tổng thống Maduro cùng các quan chức chính phủ.
Và người dân Venezuela đã tham gia ký vào một bản tuyên bố.
Phản đối cuộc bao vây của Mỹ đối với quốc gia Nam Mỹ này.
Văn kiện này sẽ được gửi lên Tổng thư ký Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.